Vào các ngày lễ Tết và cuối tuần, tại bãi biển Hồ Tràm, xã Phước Thuận, huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Thu hút hàng chục ngàn lượt khách từ các nơi đến tắm biển.
Thế nhưng những năm gần đây, người dân địa phương và du khách đang rất bức xúc với tình trạng rác thải tràn ngập bãi biển.
Tại khu vực bãi biển Hồ Tràm có những nhà hàng được dựng tạm bợ ngay bãi biển.
Hàng trăm du khách ăn uống, hát hò vui chơi trên biển.
Bên cạnh bãi tắm, người dân bày đủ các loại hải sản ra bán.
Cách đó chỉ vài mét là nơi tập kết tàu thuyền của ngư dân.
Tất cả rác thải từ túi ni lông, ngư cụ, xác hải sản cho đến đồ ăn uống của du khách đều được vứt ngay trên bãi biển.
Hình ảnh nhốn nháo nhếch nhác tại đây đã khiến nhiều du khách lắc đầu ngán ngẩm.
Từ một bãi biển đẹp, chỉ vài năm trở lại, nơi này đã trở nên ô nhiễm và ngập rác.
Điều đáng nói, cách đó chỉ khoảng 50 mét là trụ sở của ban quản lý các khu du lịch huyện Xuyên Mộc.
Với tấm băng rôn treo trước trụ sở, rác là nguồn ô nhiễm, hãy làm sạch rác ở mọi nơi.
Thế nhưng ngay dưới bãi biển lại là hình ảnh trái ngược hoàn toàn.